Giết người, ba đối tượng bị khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng. Thưa quý vị, dù còn tranh luận và lo ngại nhưng nhiều quốc gia đã đang và chuẩn bị phát hành hộ chiếu vaccine.
Chính phủ các nước muốn áp dụng loại giấy thông hành này để phá băng ngành du lịch, mở cửa nền kinh tế.
Nhiều chuyên gia y tế cộng đồng cũng hy vọng là tấm hộ chiếu này sẽ hỗ trợ đắc lực hơn việc kiểm soát dịch bệnh lây lan.
Việt Nam có nên cấp và chấp nhận hộ chiếu này không? Và khi nào là thời điểm thích hợp?
Đây là câu hỏi đang được đông đảo cư dân mạng quan tâm và bàn luận.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Nghiên cứu đánh giá và đề xuất biện pháp xử lý phù hợp về kiến nghị mở cửa cho khách du lịch có chứng chỉ tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Là cần thiết để nâng cao vị thế của du lịch Việt Nam.
Của tiến sĩ Lương Hoài Nam, thành viên Hội đồng Tư vấn Du lịch Việt Nam.
Theo ông Nam, hộ chiếu vaccine có thể là tiền đề để Việt Nam đuổi kịp đối thủ.
Trong phát triển kinh tế.
Du lịch. Quan điểm này ngay lập tức nhận được sự quan tâm và nhiều ý kiến ủng hộ từ cư dân mạng.
Mở cửa với những du khách đã tiêm chủng đủ 2 liều vaccine, phải có giấy chứng nhận, mình hoàn toàn đồng ý.
Nếu không mở cửa sớm, tôi sợ rằng doanh nghiệp sẽ không trụ nổi được bao lâu.
Việt Nam chúng ta nổi tiếng chống dịch tốt, đây là cơ hội ngàn năm có một, chúng ta không nên bỏ lỡ.
Việt Nam cũng nên cấp hộ chiếu vaccine để những người tiêm chủng rồi được chấp nhận ra nước ngoài hoặc du lịch.
Xu hướng hiện tại của thế giới là vaccine và miễn dịch rồi.
Việt Nam không thể tiếp tục đóng cửa và phong tỏa như năm ngoái được nữa, phải tính đến mở cửa từng bước thôi.
Các nước châu Âu làm rất tốt với hộ chiếu vaccine, mong Việt Nam đừng bỏ lỡ cơ hội của các ban ngành phát triển, nhất là hàng không và du lịch.
Tôi ủng hộ mở cửa du lịch nhưng cần phải đưa ra các quy định, quy trình, địa điểm hợp lý, chặt chẽ và thực hiện nghiêm túc quy trình chống dịch.
Bên cạnh các ý kiến đồng tình, nhiều cư dân mạng cũng bày tỏ lo ngại và cho rằng vaccine mới đang ở giai đoạn đầu, số lượng người được tiêm cũng như kết quả vẫn chưa thống nhất.
Vì thế, hộ chiếu vaccine không phải là phương án an toàn tuyệt đối.
Theo tôi, không nên mở cửa du lịch cho khách quốc tế vội. Những biến chủng của nCoV rất phức tạp.
Cái gì cũng có hai mặt, phải cân nhắc thật kỹ cái được và cái mất, tùy vào điều kiện, hoàn cảnh cụ thể của mỗi quốc gia.
Theo tôi thì cần phải đợi xem hiệu quả của tiêm ngừa như thế nào của từng loại thuốc.
Vì chưa chắc loại vaccine nào cũng có hiệu quả cao. Nếu người dân ở một nước nào đó đã được tiêm ngừa bằng một loại vaccine kém hiệu quả.
Thì không chắc họ được miễn dịch và không mang theo ncov khi du lịch.
Virus không ảnh hưởng tới người đã tiêm vaccine, nhưng nó có thể tồn tại trên cơ thể họ để lây lan qua người khác nên cần xem xét kỹ trước khi chấp nhận hộ chiếu vaccine.
Nhận định việc mở cửa.
Thị trường quốc tế vô cùng gay go và có thể vấp phải sự phản đối của số đông.
Song ông Vũ Thế Bình, Phó Chủ tịch Thường trực Hiệp hội Du lịch Việt Nam cho rằng cần phải chuẩn bị sẵn kế hoạch nếu không muốn tụt hậu.
Người thông minh vẫn là người đi trước khi cả thế giới công nhận hộ chiếu vaccine. Nếu chúng ta không tin thì sẽ thua trên đất của mình.
Ông nhấn mạnh, thời gian sắp tới, Hiệp hội sẽ có đề án để trình chính phủ để thí điểm làm du lịch quốc tế trong thời điểm thích hợp.
Trước đó cũng liên quan tới hộ chiếu vaccine.
Trong cuộc điện đàm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Ngoại trưởng Singapore Vivian Balakrishnan đã thảo luận khả năng hai bên áp dụng hộ chiếu vaccine lẫn nhau.
Sáng ngày 8 tháng 3, Việt Nam chính thức triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, lần này thông tin về tiêm chủng sẽ được lưu trên nền tảng phần mềm hồ sơ sức khỏe toàn dân.
Đặc biệt, hệ thống hồ sơ tiêm chủng của Việt Nam sẽ liên thông với quốc tế.
Sau này là hộ chiếu vaccine, quản lý toàn bộ bằng QR code.
Đông đảo cư dân mạng kỳ vọng nghiên cứu thành công tiêm ngừa COVID-19 và áp dụng hộ chiếu vaccine sẽ trở thành giấy thông hành mở cánh cửa du lịch nước ta, vừa ứng phó, thích nghi, vừa phục hồi tăng trưởng và tìm kiếm dư địa phát triển mới.
Tuy nhiên, để mở cửa đón du khách quốc tế hay chấp nhận hộ chiếu vaccine, Việt Nam cần dựa vào thực tế để có những bước chuẩn bị kỹ lưỡng.
Xung quanh câu hỏi.
Việt Nam có nên cấp và chấp nhận hộ chiếu vaccine và khi nào là thời điểm thích hợp?
Quan điểm, suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ và tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Quay trở lại với những nội dung trong.
Cho rằng xe này giành khách trên tuyến quốc lộ 1A, nhóm người trên xe khách mang biển số Đà Nẵng chặn đầu, leo lên xe khách đang chạy cùng chiều, dùng hung khí hành hung lái xe và phụ xe.
Vụ việc khiến hành khách trên xe hoảng sợ.
Đây chỉ là một trong số các vụ việc liên quan đến việc tranh giành hành khách giữa các nhà xe trong thời gian vừa qua.
Thì rõ ràng là cái hành vi đấy là hành vi bất chấp pháp luật.
Có hành vi côn đồ bởi vì là có sử dụng tới hung khí và không cần quan tâm tới tính mạng, coi thường tính mạng của những người đi đường.
Rõ ràng với những hành vi đấy là đề nghị cơ quan nhà nước có thẩm quyền, các cơ quan hữu trách là xử lý nghiêm để răn đe.
Và thậm chí nếu có.
Căn cứ để khởi tố thì cũng khởi tố hình sự để làm.
Ngăn chặn những hành vi tiếp diễn sau này.
Theo nhiều chuyên gia và nhà quản lý, nguyên nhân gia tăng các vụ tấn công, va chạm giữa các xe khách trong thời gian vừa qua là hiện hành khách cũng đã có nhiều lựa chọn trong việc sử dụng các loại hình vận tải hành khách.
Trong khi đó, số lượng phương tiện kinh doanh vận tải lại rất nhiều.
Đặc biệt do ảnh hưởng của dịch bệnh nên lượng hành khách giảm nghiêm trọng.
Hơn nữa, quy định thì lại chỉ cho xe khách không được chở quá sức chứa 50% số ghế.
Điều này dẫn đến sự sụt giảm về tài chính, hình thành xung đột giữa các hãng vận tải và từ đó dẫn đến sự cạnh tranh thiếu lành mạnh.
Nguyên nhân của chính chủ xe hoặc là người điều khiển phương tiện, là chủ các doanh nghiệp, là thực sự là họ bất chấp pháp luật.
Có nhiều chủ xe hoặc là nhà xe là chạy theo lợi nhuận.
Và nhằm tăng doanh số, họ bất chấp và đồng ý cho lái xe hoặc là cho phụ xe thực hiện các hành vi là chèo kéo khách để mà tranh giành khách cho xe nhà mình.
Nhà xe hay là một doanh nghiệp có thể ngang nhiên sử dụng người của mình hoặc là thuê mướn giang hồ để mà hành hung, để mà dằn mặt đối thủ cạnh tranh.
Chắc chắn là phía sau đó phải có ai nâng đỡ, phải có ai chúng ta dùng từ bảo kê và để cho họ làm việc này.
Bên cạnh đó, nguyên nhân cũng đến từ chính các chủ doanh nghiệp vận tải khi chưa tuyên truyền phổ biến pháp luật cũng như văn hóa ứng xử trong kinh doanh vận tải hành khách.
Theo điều 318 của Bộ luật hình sự năm 2015 thì hành vi chèo kéo hành khách của các lái xe, phụ xe nếu gây mất an.
Ninh trật tự, ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông thì cũng có thể bị khởi tố hình sự.
Đặc biệt, nếu sử dụng các hung khí ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe người khác thì cũng có thể bị xử lý với tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, cần phải có những chế tài mạnh hơn nữa để đủ sức gian đe.
Chưa chú trọng đến cái việc là xây dựng cái thương hiệu, cái uy tín của mình trên thị trường, mang cái phong cách là kinh doanh một cách chụp giật.
Vào cái việc là cạnh tranh tranh giành hành khách, nhất là vào các cái dịp lễ Tết.
Họ không cần quan tâm cái ý muốn chủ quan của người đi xe là gì hoặc là của những cái đối tác khác.
Dẫn tới việc là cái việc tranh giành hành khách là vẫn diễn ra thường xuyên.
Cái hình thức cũng như là mức độ xử phạt vi phạm hành chính cũng như là các cái quy định pháp luật liên quan nó còn hơi nhẹ.
Dẫn tới việc là rất nhiều chủ xe hoặc là lái xe họ bất chấp.
Bởi vì cái họ có thể là nghĩ rằng là cái việc này có thể được bỏ qua, hoặc là vì một lý do nào đấy mà họ nghĩ rằng cái việc đấy nó không xảy ra.
Dẫn tới việc họ vẫn tiếp tục thực hiện.
Tình trạng cạnh tranh không lành mạnh trong vận tải hành khách không chỉ gây mất an ninh trật tự, mất an toàn giao thông mà còn ảnh hưởng đến hành khách.
Không chỉ lực lượng công an phải tăng cường xử lý, các sở vận tải địa phương cũng cần vào cuộc quyết liệt trong việc kiểm soát hành trình của các nhà xe.
Trong đó thì Bộ Công an đã kết nối và tích hợp qua cổng dịch vụ công quốc gia, triển khai việc nộp tiền phạt xử lý vi phạm hành chính.
Lĩnh vực giao thông đường bộ, tra cứu dữ liệu thông tin cá nhân qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Điều này đã giúp tiết kiệm chi phí, thời gian đi lại một cách đáng kể các thủ tục hành chính rườm rà.
Và mới đây thì Bộ Công an đã đăng tải xin ý kiến 4 dự thảo thông tư liên quan đến lĩnh vực cư trú.
Và trong dự thảo quy định về quy trình đăng ký cư trú thì Bộ Công an đề xuất tiếp nhận hồ sơ đăng ký tạm trú, thường trú qua cổng dịch vụ công trực tuyến và thông báo qua tin nhắn điện tử.
Hiện đề xuất này đang nhận được nhiều ý kiến ủng hộ bởi là dư luận cho rằng nếu triển khai sẽ tạo thuận lợi rất là lớn cho người dân khi mà làm thủ tục liên quan tới đăng ký cư trú.
Và để hiểu rõ hơn về cái vấn đề này thì góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay của chúng tôi có mời đến trường quay Đại tá Vũ Huy Khánh, Phó Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Trước tiên thì xin mời ông và quý vị khán giả cùng theo dõi một clip ngắn sau đây.
Dự thảo thông tư quy định về quy trình đăng ký cư trú gồm 6 chương 27 điều.
Quy định các thủ tục gồm trình tự đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú, gia hạn tạm trú, xóa đăng ký thường trú, xóa đăng ký tạm trú, hủy bỏ đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú, tách hộ, xác nhận thông tin về cư trú, khai báo thông tin, điều chỉnh thông tin về cư trú, tiếp nhận thông báo lưu trú, tiếp nhận khai báo tạm vắng.

Quy trình công dân đăng ký cư trú qua mạng được quy định tại Điều 6 dự thảo thông tư về quy trình đăng ký cư trú.
Theo đó, hồ sơ đăng ký thường trú của công dân gửi yêu cầu từ cổng dịch vụ công sẽ được chuyển tới cơ quan đăng ký cư trú.
Vâng, thưa Đại tá Vũ Huy Khánh, một trong những điểm mới của dự thảo thông tư quy định về quy trình đăng ký cư trú lần này đó là công dân có thể được đăng ký cư trú qua cổng thông tin điện tử và nhận tin nhắn qua cái thông báo tin nhắn điện tử.
Vậy thì ông có thể cho biết là xuất phát từ thực tế nào mà Bộ Công an lại đề xuất ra cái dự thảo này?
Xin chào biên tập viên Mỹ Hạnh, xin kính chào quý vị khán giả truyền hình An ninh TV.
Thực hiện cái chủ trương của Chính phủ về đơn giản hóa cái thủ tục hành chính và các cái giấy tờ liên quan đến công dân cũng như việc ứng dụng công nghệ tiên tiến vào công tác đăng ký và quản lý cư trú, thì Bộ Công an đã chủ trì tham mưu với Chính phủ để trình Quốc hội ban hành cái luật cư trú năm 2020. Luật này sẽ có hiệu lực thi hành vào ngày 1 tháng 7 năm 2021. Trong luật cư trú năm 2020.

Thưa quý vị, hiện thì bốn dự thảo thông tin liên quan tới lĩnh vực cư trú đang được Bộ Công an đăng tải toàn văn trên cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Và những dự thảo này sẽ được tham khảo ý kiến đóng góp của các bộ ngành địa phương và nhân dân trong vòng 2 tháng tới đây.